Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chịu tác động của rãnh mây rông và hình thế gây mưa trên cao.
Nên trong đêm nay và ngày mai có mưa rào và rông ở diện rộng.
Người dân cần lưu ý là có khả năng xảy ra rông lốc, sấm sét.
Đặc biệt, người dân vùng núi cao cần cảnh giác với các hiện tượng như lũ quét, xa lở đất.
Tập trung vào thời điểm nửa đêm về sáng.
Từ ngày 17 đến ngày 18 thì mưa sẽ giảm về diện và lượng.
Ban ngày có những khoảng nắng, nhiệt độ tăng lên ở mức là từ 32 đến 33 độ.
Tương tự tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào và rông trong 3 ngày tới.
Thời gian mưa chủ yếu là về chiều tối, đêm và sáng.
Do mưa kéo dài nên người dân cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất đá ở vùng đồi núi.
Còn ban ngày thì tạnh ráo hơn, đôi lúc còn nắng gián đoạn với nhiệt độ không biến động nhiều.
Chủ yếu không vượt quá ngưỡng là 32 ba mươi ba độ.
Xuống đến Trung Bộ, một phần của hệ thống gây mưa ở miền Bắc cũng đẩy dịch dần xuống khu vực các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nên tại đây trong đêm nay và rạng sáng mai cũng có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to. Ban ngày thì mưa sẽ giảm nhanh, trời có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ trưa chiều trong một hai ngày tới phổ biến ở mức là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Từ ngày 18 thì xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong cả 3 ngày tới, ban ngày trời có nắng, có nơi xảy ra nắng nóng.
Với nhiệt độ ban trưa ở mức là từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Về chiều tối có thể xuất hiện mưa rào và dông vài nơi.
Đến với khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết sẽ có biến động đáng kể do xuất hiện các hình thế gây mưa.
Nên về chiều tối những cơn mưa sẽ xảy ra, cục bộ có mưa vừa đến mưa to, kèm theo đó là rông mạnh.
Còn ban ngày thì trời có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất phổ biến ở dưới ngưỡng 33 độ.
Còn đối với các tỉnh thành miền Nam, nắng nóng diện rộng sẽ chấm dứt hoàn toàn.
Khi nhiệt độ cao nhất trong những ngày tới phổ biến ở dưới mức là 35 độ.
Và chiều tối sẽ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Do ảnh hưởng của hình thế gây mưa, rãnh thấp xích đạo từ phía nam nâng trục lên.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong.